Của một cái ông sẩm chợ nhằm giới thiệu cho người ta nắm được cái đặc sắc của cái sẩm chợ ngày xưa. Các nhạc cụ chính được sử dụng trong chương trình bao gồm đàn bầu, đàn nhị, sáo, trống.
Đặc biệt, ngoài 20 nhạc cụ truyền thống, chương trình còn sử dụng các vật dụng bằng tre nứa, xoong nồi, chổi quét nhà cũng xuất hiện như một đạo cụ âm nhạc.
Các nhạc cụ được chọn khéo léo bởi các nghệ sĩ tài năng đã mang lại cho khán giả những giây phút vui vẻ, thoải mái và thư giãn.